Nhân viên y tế test nhanh thì cả ba mẹ con Bảo đều dương tính.
Cô Nguyễn Thị Hà khi đó chứng kiến sự ra đi quá đột ngột của chồng đã sốc rồi tối đó lên cơn khó thở.
Bảo kể lại, cậu học sinh gọi xe cấp cứu để đưa mẹ và hai anh em vào bệnh viện dã chiến Thu Dung điều trị COVID-19 số 2.
Ban đầu, cả ba mẹ con đều được nằm chung phòng.
Mẹ Bảo phải thở oxy, còn anh trai thì sốt cao. Một mình cậu động viên, chăm sóc cả hai người.
Nhưng tình trạng của mẹ ngày càng nặng và phải chuyển lên phòng cấp cứu đặt nội khí quản.
Khi sức khỏe của hai anh em Bảo chuyển biến tốt và được cho về thì mẹ em phải chuyển sang Bệnh viện Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh.
Đến ngày 22 tháng 8, Bảo nhận tin mẹ không qua khỏi.
Vậy là chỉ trong chưa đến 20 ngày, hai anh em Bảo bỗng dưng thành trẻ mồ côi cả cha lẫn mẹ vì dịch Covid-19.
Mặc dù lúc còn sống, bố mẹ luôn dạy bảo kỹ năng sống, tự lập trong cuộc sống, nhưng mẹ vẫn là người quán xuyến, lo toan mọi việc.
Giờ đây, khi mất cha mẹ, cậu nam sinh lớp 11 phải làm trụ cột và chăm lo cho anh trai.
Làm mọi việc trong gia.
Khiến nhiều lần cậu không thể cố tỏ ra mạnh mẽ.
Đau lòng hơn, người anh trai mắc hội chứng Down có lẽ không ý thức được hoặc vẫn không tin chuyện đã mất cả cha lẫn mẹ.
Thiên Ân đôi khi vẫn hỏi em trong mỗi bữa cơm, mẹ đâu rồi, sao mẹ lâu về vậy, khiến Bảo xót xa, phải đánh trống lảng sang chuyện khác.
Nói anh, ngoan ăn rồi ngủ giỏi đi, mai mốt mẹ về.
Trong căn nhà trống trải, hai hũ tro cốt đặt cạnh nhau nhưng mới chỉ có một tấm ảnh và một bát nhang.
Thỉnh thoảng Thiên Ân ngây ngô.
Chỉ lên ảnh thờ ba nói, Châu chết rồi.
Nhưng nhắc tới mẹ thì nam thanh niên bảo người ta không cho về.
Cậu học sinh 10 năm liền là học sinh giỏi tự hứa quyết tâm đạt huy chương vàng Olympic toán như tâm nguyện của ba.
Cả ngày bận rộn học online, làm việc nhà, chăm anh, Bảo cố gắng tập làm quen với cuộc sống không có cha mẹ ở bên.
Nhưng cứ tối đến, nỗi nhớ ùa về, em lại phải gồng mình kìm nén cảm xúc.
Sau khi biết hoàn cảnh của nam sinh, trường cũng hỗ trợ Bảo 3 triệu đồng và sẽ miễn giảm học phí cho Bảo đến hết lớp 12.
Bên cạnh lo cho em bữa trưa học bán trú, ban đại diện của cha mẹ học sinh của lớp cũng hỗ trợ chi phí sinh hoạt hàng ngày.
Theo ước tính của ngành giáo dục, riêng thành phố Hồ Chí Minh đã có 1.517 trẻ em ở các cấp học rơi vào cảnh mồ côi vì Covid-19 trong vòng vài tháng qua.
Trong đó có hơn 490 em học sinh tiểu học, 580 em trung học cơ sở.
Đau xót nữa là trong số này có nhiều em mất cả cha lẫn mẹ.
Con số này còn lớn hơn nhiều.
Nếu tính cả trẻ em không nằm trong hệ thống giáo dục và tại các tỉnh thành phố khác trên cả nước.
Ngày 24 tháng 9, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã ký công văn đề nghị các tỉnh, thành phố ưu tiên bố trí, hỗ trợ để trẻ em mồ côi do đại dịch Covid-19.
Bộ đã yêu cầu cập nhật số lượng, danh sách, hoàn cảnh cụ thể, điều kiện chăm sóc từng trường hợp trẻ em có cha, mẹ mất do đại dịch COVID-19.
Nguyện vọng của trẻ và người giám hộ của trẻ để có biện pháp trợ giúp kịp thời, phù hợp và bảo đảm lợi ích tốt nhất cho trẻ.
Việc trẻ em được chăm sóc thay thế tại cơ sở trợ giúp xã hội chỉ là biện pháp sau cùng.
Tối cùng ngày, ba tổ chức phi chính phủ tại Việt Nam gồm Viện Nghiên cứu Quản lý Phát triển Bền vững, Tổ chức Sài Gòn Children Charity.
Và Trung tâm Nâng cao Năng lực Hỗ trợ Phụ nữ và Trẻ em đã phối hợp khởi động chiến dịch hỗ trợ cho trẻ em mồ côi vì Covid-19 mang tên Em không lẻ loi.
Chiến dịch này hướng đến mục tiêu kêu gọi ủng hộ từ các nguồn lực trong xã hội để cung cấp những hỗ trợ khẩn cấp.
Cũng như dài hạn cho trẻ em có hoàn cảnh khó khăn do mất cha, mẹ hoặc người chăm sóc vì dịch Covid-19.
Thực hiện kế hoạch công tác, ngày 4 tháng 10, Thứ trưởng Lê Tấn Dũng, Tổ trưởng Tổ công tác đặc biệt của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Tại phía Nam cùng các đoàn công tác đã đến làm việc tại tỉnh Bến Tre để kiểm tra công tác phòng chống dịch Covid-19, công tác đảm bảo an sinh và đôn đốc thực hiện nghị quyết 68 và quyết định.
Ông Trần Ngọc Tam, Chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Tỉnh Bến Tre cho biết, tỉnh đã đạt được những kết quả khả quan trong phòng chống dịch Covid-19.
Từ ngày 27 tháng 9 đến nay, tỉnh Bến Tre đã trở thành vùng xanh và đang trong quá trình khôi phục sản xuất, phát triển kinh tế.
Những ngày qua, trước tình hình người dân thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành vùng dịch trở về quê.
Tỉnh đã chủ động triển khai các khu cách ly, kịp thời hỗ trợ người dân.
Chúng tôi mong muốn Chính phủ và Thành phố Hồ Chí Minh có biện pháp để hỗ trợ kịp thời cho người lao động để họ yên tâm ở lại thành phố làm việc.
Từ đó giúp các doanh nghiệp không bị thiếu lao động sau khi phục hồi sản xuất, kinh doanh, ông Tam chia sẻ.
Về việc đảm bảo an sinh, bà Nguyễn Bé Mười, Phó Chủ tịch UBND tỉnh Bến Tre khẳng định.
Tỉnh luôn đảm bảo chi trả các gói hỗ trợ đúng, đủ và kịp thời nhất cho người dân.
Ngay khi dịch bệnh Covid-19 lần thứ tư bùng phát, tỉnh Bến Tre đã kịp thời triển khai hỗ trợ, giao.
Người hành nghề bán vé số để họ yên tâm ở nhà phòng chống dịch Covid-19.
Tỉnh cũng đã rà soát lao động từ thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành trở về tránh dịch để hỗ trợ đào tạo.
Chuyển đổi nghề nghiệp và giới thiệu việc làm phù hợp.
Về công tác hỗ trợ cho trẻ em bị ảnh hưởng bởi dịch Covid-19, ông Nguyễn Hoàng Dân.
Trưởng phòng công tác xã hội tỉnh Bến Tre cho biết, trên địa bàn tỉnh hiện nay có 113 trẻ em là F0.
Là F1, 15 trẻ mồ côi cha hoặc mẹ do Covid-19.
Việc hỗ trợ trẻ em F0 và F1 áp dụng theo nghị quyết 68.
Còn trẻ em mồ côi thì Quỹ Bảo trợ xã hội đã tiến hành hỗ trợ mỗi em 5 triệu đồng.
Ghi nhận những kết quả tỉnh Bến Tre đã đạt được, Thứ trưởng Lê Tấn Dũng cho biết.
Toàn bộ các cơ quan chức năng của tỉnh Bến Tre đã kịp thời vào cuộc triển khai công tác phòng chống dịch.
Một cách đồng bộ tại địa phương.
Đồng thời, tỉnh đã có những hoạt động hỗ trợ kịp thời cho thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh trong khu vực.
Đồng bằng sông Cửu Long phòng chống dịch Covid-19.
Thứ trưởng cũng đánh giá cao công tác đảm bảo an sinh tại tỉnh Bến Tre đã đạt được.
Tuy vậy, thời gian tới, Bến Tre cần khẩn trương hỗ trợ kịp thời cho những trẻ em bị ảnh hưởng.
Bởi dịch Covid-19, đặc biệt là những trẻ em mồ côi.
Thưa quý vị và các bạn, cha mẹ đột ngột qua đời, các em nhỏ đang rất cần sự quan tâm đặc biệt.
Không chỉ là hỗ trợ khẩn cấp trước mắt mà về lâu dài cần sự khích lệ.
Nâng đỡ cả về vật chất lẫn tinh thần, để các em tiếp tục được dìu dắt và lớn lên trong tình yêu thương.
Những sự giúp đỡ kịp thời của các cá nhân, cơ quan tổ chức sẽ góp phần giúp các em nhanh chóng vượt qua nỗi đau, sớm ổn định cuộc sống.